Thưa quý vị và các bạn, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao vừa ban hành cáo trạng truy tố các bị cáo.
Trong đó có ông Diệp Dũng, cựu Chủ tịch Hội đồng Quản trị Sài Gòn Co-op trong vụ án lạm quyền.
Trong khi thi hành công vụ và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Liên hiệp Hợp tác xã Thương mại Tp Hcm, Sài Gòn Co-op.
Theo cáo trạng, ông Diệp Dũng là chủ mưu vụ án với vai trò chủ tịch hội đồng quản trị.
Đã không thông qua Hội đồng Quản trị Sài Gòn Cố ốp, tự ý ký hợp đồng hợp tác đầu tư.
Với công ty Đại Á với số tiền 300 tỷ đồng và công ty Đô thị Mới số tiền 700 tỷ đồng.
Ông Dũng đã ký ủy nhiệm chi chuyển 1 tỷ đồng trong số tiền 3 tỷ đồng.
Mà Sài Gòn Co op huy động để thực hiện thương vụ mua lại Bixi trước đó cho hai công ty trên.
Hành vi phạm tội của ông Diệp Dũng và các bị can gây thiệt hại cho Sài Gòn Co op hơn 115 tỷ đồng.
Mua bán trái phép.
Đơn Mai Ngọc Hạnh trú tại thành phố Thái Bình vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình.
Khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Mai Ngọc Hạnh là cán bộ tín dụng thuộc Ngân hàng Thương mại Cổ phần An Bình chi nhánh Thái Bình.
Là người được giao nhiệm vụ hỗ trợ lập hồ sơ giải ngân cho công ty cổ phần Thành Đạt.
Vay vốn xây dựng hai công trình trên địa bàn.
Do chưa có hóa đơn giá trị gia tăng theo quy định nên sau khi thống nhất với ông Phạm Văn Chiến.
Giám đốc công ty cổ phần Thành Đạt, Hạnh sẽ được hưởng 7% tổng giá trị vay nếu hoàn tất hồ sơ giải ngân.
Nên Hạnh liên hệ với Đặng Thị Vẻ, trú tại thành phố Thái Bình để mua hóa đơn giá trị gia tăng.
Cụ thể, từ ngày 6 tháng 10 năm 2020 đến ngày 27 tháng 11 năm 2020, Đặng Thị Vẻ đã bán ra tổng số.
Hóa đơn giá trị gia tăng theo đề nghị của Hạnh.
Trước đó, tháng 7 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình.
Đã khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can đối với Đặng Thị Vẻ về tội mua bán trái phép hóa đơn.
Thêm một chuyên án do Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đấu tranh triệt phá thành công.
Đó là đường dây tội phạm chuyên sản xuất điều chế các loại thuốc lá điện tử, thuốc lá dạng điếu có chứa chất ma túy.
Cụ thể, qua công tác nắm tình hình, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã phát hiện nhiều bài quảng cáo.
Và giao bán thuốc lá điện tử, thuốc lá điếu có chất kích thích trên các trang mạng xã hội.
Xác định tính nguy hại của các loại ma túy ngụy trang và quy mô tinh chất phức tạp của đường dây.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã xác lập chuyên án 123T để tập trung điều tra khám phá.
Đi sâu xác minh, ban chuyên án xác định cầm đầu tổ chức tội phạm là Lê Anh Thơ, 28 tuổi, trú tại Hoàng Mai, Hà Nội.
Thơ lên mạng tìm kiếm công thức, sau đó qua mạng xã hội liên hệ với các đối tượng ở nước ngoài.
Đặt mua cần sa tổng hợp, tinh dầu vị, hóa chất, các thiết bị của thuốc lá điện tử.
Ống thuốc lá sợi chuyển về kho tại Hà Nội thông qua các công ty vận chuyển.
Các đối tượng pha chế tẩm ướp bằng cách bơm tinh dầu có ma túy vào đầu điếu thuốc lá điện tử, thuốc lá sợi.
Sau đó lắp ráp, chạy máy để thành thuốc lá điện tử, điếu thuốc lá sợi có chứa chất ma túy.
Với mỗi loại, Thơ bào chế ra ba vị khác nhau, tẩm ướp ma túy xong.
Các đối tượng dán nhãn thuốc lá điện tử Empire Chill và thuốc lá điếu Dominic.
Toàn bộ bao bì, nhãn mác thuốc lá điện tử được Thơ đặt làm riêng, độc quyền.
Có cả chế độ bảo hành, đổi trả đối với sản phẩm bị lỗi.
Để tránh sự phát hiện của lực lượng chức năng, các đối tượng thường xuyên thay đổi kho xưởng.
Sau khi cho ra điếu thuốc thành phẩm, Thơ chỉ đạo đàn em đăng bài quảng cáo.
Livestream trên mạng xã hội với thông tin là các sản phẩm này chứa chất kích thích.
Nhưng không phải là ma túy nhằm đánh lừa người sử dụng.
Giá bán sỉ từ 130 đến 150.000 đồng một điếu, giá bán lẻ là 550 đến 600.000 đồng một điếu.
Từ các nguồn tin trinh sát, ngày 14 tháng 9 năm 2000.
Ban chuyên án đã tổ chức bắt quả tang bốn đối tượng đang có hành vi pha trộn.
Dùng xi lanh tiêm tinh dầu chứa ma túy pha trộn vào thuốc lá điện tử Empire Chill.
Tại kho xưởng xã Phương Nhị, huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội.
Tại hiện trường thu giữ hơn 3.500 điếu thuốc lá thành phẩm đã được bơm tinh dầu.
Có chứa chất ma túy, 5 can nhựa chứa 84 lít dung dịch ma túy.
Máy bơm tinh dầu có pha trộn ma túy tổng hợp, gần 300 thùng các tông.
Chứa thiết bị lắp ráp thành hơn 10.000 điếu thuốc lá điện tử.
Một triệu điếu thuốc lá sợi cùng nhiều dung môi, hóa chất, nguyên vật liệu.
Linh kiện, phụ kiện, vỏ hộp, nhãn mác dùng vào việc sản xuất, đóng gói thuốc lá điện tử.
Cùng thời điểm trên, một tổ công tác bắt giữ và khám xét chỗ ở của Lê Anh Thơ.
Thu giữ nhiều máy móc hóa chất, thuốc lá điện tử thành phẩm.
Vỏ các nhãn hiệu thuốc lá sợi cuốn và thuốc lá điện tử.
Đến nay, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can, bắt tạm giam 6 bị can liên quan trong chuyên án này.
Cũng liên quan đến ma túy, một đối tượng quốc tịch Lào vừa bị phòng.
Phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng tỉnh Điện Biên.
Phối hợp với công an tỉnh Điện Biên bắt giữ về hành vi vận chuyển trái phép 12 viên ma túy tổng hợp.
Thông tin sẽ có trong cụm tin ngay sau đây.
Vào lúc 11 h ngày 23 tháng 11, trên địa bàn bản Ca Hâu, xã Na Ư, huyện Điện Biên.
Lực lượng chức năng đã mật phục bắt quả tang đối tượng Và Ly, quốc tịch Lào.
Đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ tại chỗ gồm 12 viên nghi là ma túy tổng hợp, một súng kíp.
Quá trình bắt giữ, và Ly dùng súng bắn thẳng vào tổ công tác nhằm bỏ chạy nhưng đã bị lực lượng chức năng khống chế.
Đối tượng Ly khai nhận vận chuyển số ma túy trên cho một đối tượng nữ giới từ Lào sang.
Giao cho một người đàn ông ở Điện Biên sẽ được trả công 2 triệu đồng.
Vào chiều ngày 22 tháng 11 tại km 51 200 quốc lộ 9 thuộc xã Đắc Rông, huyện Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị.
Lực lượng chức năng tỉnh Quảng Trị đã phát hiện đối tượng Hồ Đồng Trường, sinh năm 2006.
Quê tại huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị, điều khiển xe mô tô chở theo đối tượng Hồ A Về, sinh năm 1999.
Cùng địa phương có nhiều biểu hiện nghi vấn tiến hành bắt giữ.
Phát hiện thấy lực lượng chức năng, đối tượng ngồi sau là Hồ A Về nhảy xuống xe.
Mang theo ma túy lao xuống vực hòng tẩu thoát nhưng đã bị bắt giữ ngay sau đó.
Riêng đối tượng Hồ Đồng Trường sử dụng xe mô tô đâm thẳng vào đội hình của lực lượng chức năng.
Và bị khống chế bắt giữ tại chỗ.
Tiến hành kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện trên người đối tượng Hồ A Về.
Có 6 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến.
Khai thác nhanh, hai đối tượng thừa nhận hành vi vận chuyển ma túy từ biên giới về nội địa.
để lấy tiền công 5 triệu đồng.
Tòa án nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với Hoàng Ngọc Nhân.
Trú tại huyện Chư Mơ Ga, tỉnh Đắk Lắk về hai tội giết người và mua bán, tàng trữ, sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Theo cáo trạng, Nhân và chị Đinh Thị Ly là vợ chồng.
Năm 2022, Nhân biết Ly có mối quan hệ tình cảm với anh Nguyễn Hùng, chú cùng huyện.
Bực tức vì vợ công khai chuyện tình cảm với Hùng và dọn ra ngoài chung sống trong khi chưa ly hôn.
Nên cuối năm 2022, Nhân lên mạng xã hội đặt mua một khẩu súng cùng 6 viên đạn với mục đích là để bắn chết Hùng.
Tối ngày 20 tháng 5 năm 2023.
Do gọi điện thoại cho Ly nhiều lần nhưng không nghe máy, Nhân đã mang súng đi tìm Hùng để giải quyết mâu thuẫn.
Khi thấy Hùng, Nhân đã bắn một phát trúng vào ngực làm Hùng tử vong tại chỗ.
Gây án xong, Nhân điều khiển xe máy rời khỏi hiện trường đến cơ quan công an đầu thú.
Giao nộp khẩu súng cùng 5 viên đạn, khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Hoàng Ngọc Nhân tù chung thân về tội giết người.
Bốn năm tù giam về tội mua bán, tàng trữ, sử dụng trái phép vũ khí quân dụng, tổng hợp hình phạt mà Nhân phải lãnh án là chung thân.
Sau một ngày xét xử sơ thẩm vào chiều ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã tuyên phạt các bị cáo.
Nguyễn Văn Nhí, chú tỉnh An Giang, 13 năm tù, Danh Phụng, chú tỉnh Kiên Giang, 10 năm tù cùng về tội giết người.
Nguyễn Thái Châu, chú tỉnh Đồng Tháp và Ngô Hoàng Đủ, chú tỉnh Kiên Giang.
Mỗi bị cáo 1 năm tù về tội cố ý làm hư hỏng tài sản nhưng cho hưởng án treo.
Theo cáo trạng, vào đêm ngày 28 tháng 12 năm 2022, sau khi xảy ra mâu thuẫn trong lúc tham gia giao thông.
Nhí điều khiển xe ô tô tải chở Phụng hướng về thị trấn Óc Eo, huyện Thoại Sơn.
Thì bị Châu và Đủ đón đường, dùng đá ném vỡ kính chắn gió trước và sau xe trị giá 4 triệu đồng rồi bỏ chạy.
Sẵn hơi men trong người, Phụng bảo Nhí điều khiển xe ô tô đuổi theo và tông vào đuôi xe mô tô.
Do Châu điều khiển chở đủ khiến cả hai ngã xuống đường bất tỉnh.
Không dừng lại, Nhí và Phụng tiếp tục xuống xe cầm cây sắt đánh Châu và Đủ gây thương tích nặng.
Sau khi gây án, Nhí điều khiển xe ô tô chở Phụng chạy về hướng núi Sập.
Thì bị lực lượng cảnh sát giao thông công an huyện Thoại Sơn tuần tra phát hiện bắt giữ.
Vào chiều ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh bắt tạm giam đối với Lê Thị Ngân, chú huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Từ năm 2021 đến nay, lợi dụng lòng tin của người dân, Lê Thị Ngân đứng ra tổ chức nhiều dây hụi để người dân địa phương tham gia.
Trong quá trình này, Ngân đã lập ra nhiều dây hụi khống nhằm chiếm đoạt số tiền hơn 1 tỷ đồng.
Sau khi nhận được tin báo tố giác của người dân, lực lượng công an đã tiến hành điều tra xác minh.
Và có đủ căn cứ để khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Lê Thị Ngân.
Công an tỉnh Hà Nam vừa phát hiện, bắt giữ và khởi tố nhóm đối tượng giả làm thầy cúng trên mạng.
Đang nói nhóm đối tượng này hiện đang là sinh viên của nhiều trường đại học.
Và đã lừa được hàng tỷ đồng của người dân trên khắp cả nước chỉ trong vòng 2 tháng.
Lập tài khoản Facebook giả làm thầy cúng, đăng bài viết có khả năng làm lễ giải hạn câu tài lộc.
Tư vấn người dùng mua.

Yêu cầu chuyển khoản để thuê làm lễ và đặt dâng tiền lễ giữ lộc.
Với thủ đoạn này, đối tượng Dương Ngô Tùng cùng đồng bọn đã lừa nạn nhân chuyển khoản hơn 300 triệu đồng.
Sau khi nhận được tiền, Tùng không thực hiện theo yêu cầu mà chặn mọi liên lạc với mục đích lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
lập tài khoản facebook giả làm thầy cúng đăng bài viết có khả năng làm lễ giải hạn câu tai lộc
tư vấn người dùng mua lá bụi

Các đối tượng thực hiện hành vi phạm tội đã lợi dụng không gian mạng, các ứng dụng trên mạng xã hội như Facebook, Zalo để thực hiện hành vi phạm tội.
Cho nên là nhân thân các đối tượng là gần như chúng tôi không thể xác định được là đối tượng sinh sống ở đâu và như thế nào.
Thủ đoạn các đối tượng thực hiện hết sức là tinh vi với thủ đoạn mới, lợi dụng cái lòng tin của người dân để chiếm đoạt tài sản.
Tuy nhiên, dưới sự chỉ đạo của giám đốc công an tỉnh, trưởng công an huyện và lãnh đạo huyện Lý Nhân, chúng tôi đã quyết tâm hết mức thực hiện các biện pháp nghiệp vụ, áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ và đề xuất với lại giám đốc công an tỉnh là phối hợp với các phòng ban của công an tỉnh để triệt phá cái nhóm đối tượng trên.
Tại cơ quan công an, nhóm đối tượng khai nhận lập các trang mạng xã hội Facebook, Zalo với tên Thầy Thế, giả làm thầy cúng, chạy quảng cáo và lập các tài khoản Facebook ảo vào bình luận công khai để tạo lòng tin cho người truy cập.
Khi có người mắc lừa, nhóm đối tượng này liền tìm cách tiếp cận, lấy lòng tin và lừa chuyển khoản để chiếm đoạt tài sản. Với các thủ đoạn này, từ tháng 5 đến tháng 6, nhóm đối tượng đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản hơn 2,5 tỷ đồng.

Không chuyển tiền theo lời rụ rỗ của các đối tượng không quen biết. Có như vậy mới ngăn chặn được tội phạm lừa đảo trên không gian mạng.